Trú tại huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, lại tiếp tục phạm tội và đã bị công an huyện Châu Đức bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản. Chiều ngày 18 tháng 1 tại quán cà phê Trúc Xanh, địa bàn xã Đá Bạc, huyện Châu Đức, phát hiện trong quán chỉ có một bé trai 5 tuổi, con của chủ quán đang xem TV một mình.
Em đã lẻn vào nhà, mở tủ, trộm chiếc túi sách bên trong có 145 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Từ tin báo của nạn nhân, qua trích xuất camera, lực lượng công an đã bắt giữ được đối tượng.
Tại cơ quan công an, đối tượng em đã khai nhận hành vi của mình.
Giờ trưa nay, tại một bãi đất trống thuộc khu vực ấp Mỹ Khánh 2, xã Mỹ Hòa, thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long, lực lượng phối hợp công an tỉnh Vĩnh Long đã bắt quả tang một nhóm đối tượng đang tham gia đá gà ăn thua bằng tiền, thu giữ gần 80 triệu đồng.
Phát hiện lực lượng chức năng ập vào, các đối tượng đã bỏ chạy. Tổ công tác chốt chặn bắt giữ được 22 đối tượng.
Tại chỗ, lực lượng công an tạm giữ hai con gà đá, một cân, 17 điện thoại di động, 9 xe máy cùng số tiền trên người của nhóm đối tượng này là trên 74 triệu đồng.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi tin nhanh của chúng tôi. Xin kính chào tạm biệt.